Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tiếp nhận số tiền 60.000 đô la Mỹ từ Ủy ban Hợp tác Lào Việt và một số doanh nghiệp của Lào ủng hộ đồng bào miền Trung đang chịu ảnh hưởng bởi bão lũ.
Tiếp nhận, ủng hộ và trân trọng ghi nhận những tình cảm, nghĩa cử cao đẹp của Ủy ban Hợp tác Lào Việt gửi tới các tỉnh miền Trung chịu ảnh hưởng bởi lũ lụt.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn khẳng định, mặc dù đất nước Lào còn đang gặp khó khăn, nhưng món quà ý nghĩa này là minh chứng rõ nét cho tình đoàn kết, tinh thần chia ngọt sẻ bùi trong quan hệ đặc biệt giữa hai nước Việt Nam, Lào.
Với trách nhiệm của mình, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam sẽ kịp thời chuyển toàn bộ số tiền ủng hộ tới các địa phương đang bị thiệt hại bởi mưa lũ để giúp người dân sớm khắc phục hậu quả của thiên tai, ổn định cuộc sống.
Xin được tiếp tục chương trình với những thông tin khác.
Thưa quý vị, trước những diễn biến nghiêm trọng của thiên tai đã gây ra cho đồng bào các tỉnh miền Trung, ngày 19 tháng 10, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đã tiếp tục tổ chức cứu trợ đợt 3 đối với 3 tỉnh miền Trung bị ảnh hưởng bởi mưa lũ, bao gồm Quảng Bình, Quảng Trị và Hà Tĩnh, với tổng giá trị tiền và hàng gần 2,7 tỷ đồng.
Trong ngày 19 tháng 10, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đã tổ chức hỗ trợ tỉnh Quảng Bình 500 triệu đồng, 400 thùng hàng gia đình, 300 túi hàng gia đình, 300 hộp bột lọc nước.
Tỉnh Quảng Trị 500 triệu đồng, 400 thùng hàng gia đình, 300 túi hàng gia đình, 300 hộp bột lọc nước. Tỉnh Hà Tĩnh 300 triệu đồng, 300 thùng hàng gia đình, 400 túi hàng gia đình, 200 hộp bột lọc nước.
Vào ngày 20 tháng 10, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam sẽ cử hai đoàn công tác đi cứu trợ các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình và Quảng Trị.
Trước đó, Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đã quyết định hỗ trợ khẩn cấp cho tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Quảng Nam và Thừa Thiên Huế với tổng giá trị tiền và hàng gần 2 tỷ đồng.
Đồng thời tổ chức lễ phát động quyên góp ủng hộ trong cán bộ người lao động toàn cơ quan.
Trước những thiệt hại nặng nề do lũ lụt tại các tỉnh duyên hải Trung Bộ, ngày 19 tháng 10 tại Hà Nội, Trung ương Đoàn Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức phát động quyên góp ủng hộ cho đồng bào miền Trung.
Để giúp đỡ người dân vùng lũ ứng phó, khắc phục hậu quả mưa lũ, ngày 19 tháng 10 tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã phối hợp với các thành viên của đối tác.
Giảm nhẹ rủi ro thiên tai, tổ chức vận động hỗ trợ cho nhân dân các tỉnh duyên hải Trung Bộ bị thiệt hại do lũ lụt.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổng hợp nhu cầu tài chính, trang thiết bị vật tư cần hỗ trợ, gồm 12 tấn lương khô, 47 triệu viên Aquatab.
Ngoài ra còn cần hỗ trợ áo phao cứu sinh, thuốc men, đồ dùng cá nhân. Trước mắt, ban chỉ đạo đề xuất hỗ trợ hơn 1.000 tỷ đồng.
Tính đến thời điểm hiện tại, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã nhận được cam kết hỗ trợ từ Trung tâm AHA ASEAN, Đại sứ quán Nhật tại Việt Nam, Đại sứ quán Mỹ và Chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc UNDP tại Việt Nam.
Ngày 19 tháng 10, Ban Bí thư Trung ương Đoàn đã tổ chức phát động quyên góp ủng hộ đồng bào miền Trung.
Tại chương trình, tập thể cán bộ công chức viên chức, người lao động cơ quan trung ương đoàn đã quyên góp ủng hộ 511 triệu đồng.
Và tiếp nhận 3,5 tỷ đồng gồm tiền, vật phẩm do các đơn vị ủng hộ.
Ngay sau lễ quyên góp, 10 chuyến xe san sẻ yêu thương cùng miền Trung với khoảng 2 tấn nhu yếu phẩm như gạo, nước sạch, áo phao đã xuất phát để đến với người dân các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Đồng thời thành lập 500 đội thanh niên xung kích giúp người dân các địa phương này khắc phục hậu quả thiên tai.
Thời điểm này, triều cường đầu tháng 9 âm lịch cũng bắt đầu tác động đến các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
trong ngày mười chín tháng mười
Nước sông dâng cao đã gây ngập sâu tại khu vực trung tâm thành phố Cần Thơ.
Mực nước tại trạm Cần Thơ trên sông Hậu ngày 19 tháng 10 cao nhất là 2,17 mét.
Hiện nay nước sông kết hợp với nước mưa đã làm trên 100 tuyến đường tại nội ô quận Ninh Kiều bị ngập, có nơi ngập sâu khoảng 0,4 mét.
Chính quyền quận Ninh Kiều đang quyết liệt phòng chống thiên tai, ảnh hưởng của ngập lụt do triều cường, tập trung bảo vệ an toàn tính mạng, tài sản của người dân.
Theo văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn thành phố Cần Thơ.
Đợt triều cường này sẽ kéo dài đến ngày 21 tháng 10.
Mực nước có thể lên đến 2,2 mét trên mức báo động 3.
Thời gian xuất hiện mực nước đỉnh chiều từ 6 đến 8 giờ và từ 18 đến 20 giờ.
Đây là đợt triều cường cao nhất trong năm.
Các địa phương trên địa bàn thành phố Cần Thơ cần chủ động ứng phó với ngập lụt ở vùng trũng thấp và các khu đô thị ven sông.
Triều cường lớn dâng cao bất ngờ trong rạng sáng ngày 18 tháng 10.
Đã ảnh hưởng đến đời sống sản xuất và lưu thông của người dân trên địa bàn huyện Cù Lao Dung, tỉnh Sóc Trăng.
Xã Đại Ân 1 là một trong những địa phương bị ảnh hưởng nặng nề đợt triều cường này.
Theo thống kê ban đầu, triều cường làm ảnh hưởng và hư hại 15 đoạn đê, đường giao thông nông thôn.
Trên 1.500 mét bờ bao cùng với hơn 70 ha hoa màu.
Còn tại xã An Thạnh Nhì, triều cường đã làm tràn và vỡ bờ bao quanh nhà của nhiều hộ dân với 15 đoạn và trên 80 mét.
Hiện chính quyền Cù Lao Dung đang khẩn trương triển khai các biện pháp khắc phục nhằm giảm thiệt hại đến mức thấp nhất.
Đồng thời chủ động ứng phó với các đợt triều cường được dự báo là đạt đỉnh trong vài ngày tới.